Xin chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin hôm nay ngày 8 tháng 9 sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây.
Phấn đấu đưa Việt Nam trở thành cường quốc công nghệ 4.0 là ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Trong buổi làm việc với Bộ Thông tin và Truyền thông vào sáng ngày hôm nay.
Công an tỉnh Cao Bằng đã bắt được hung thủ trong vụ án giết người vứt xác xuống sông xảy ra tại phường Sông Hiến, thành phố Cao Bằng.
Chuẩn bị kế hoạch trong gần 4 tháng, vụ cướp ngân hàng tại Khánh Hòa đã cho thấy sự manh động.
Tinh vi ngày càng tăng của loại tội phạm này.
Trong phần tin quốc tế, tính đến thời điểm này, trận động đất 5,9 độ Richter tại Trung Quốc.
Đã khiến ít nhất 4 người bị thương và nhiều ngôi nhà bị phá hủy.
Mở đầu bản tin là một số tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Hiện nay trên cả nước có 848 cơ quan báo chí, 2.400 phóng viên, báo chí cách mạng Việt Nam.
Đang giữ vai trò then.
Là công cụ sắc bén góp phần quan trọng bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ chế độ.
Bảo vệ lợi ích quốc gia, dân tộc, bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp của nhân dân và phát triển kinh tế xã hội.
Bên cạnh đó, chúng ta phải có niềm tin, phấn đấu, phải có khát vọng để Việt Nam trở thành.
Cường quốc công nghệ 4.
Đó là một số ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trong buổi làm việc với Bộ Thông tin.
Và truyền thông diễn ra vào sáng ngày hôm nay.
Cùng tham dự buổi làm việc có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương, các doanh nghiệp.
Và các tập đoàn lớn trong lĩnh vực công nghệ thông tin và truyền thông.
Mở đầu buổi làm việc, ông Nguyễn Mạnh Hùng, quyền Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đưa ra kỳ vọng với Thủ tướng.
Đó là sẽ đặt mục tiêu Việt Nam trở thành top 10 quốc gia về phát triển viễn thông.
như những năm hai nghìn tám hai nghìn mười
8 2010, top 30 thế giới về công nghệ thông tin.
Top 20 về an ninh thông tin, an ninh mạng.
Top 5 về công nghệ thiết bị viễn thông sản xuất được vi mạch Việt Nam xuất khẩu.
Bên cạnh đó, sẽ xây dựng những gì là Made in Việt Nam để cạnh tranh với các ông lớn như Google, Facebook.
Buổi làm việc cũng nhận được gần 20 ý kiến khác nhau của đại diện các bộ ban ngành như.
Quy hoạch báo chí theo lộ trình, giảm số lượng cơ quan chủ quản đến năm 2019.
Giảm số lượng cơ quan báo chí đến năm 2025, công tác đảm bảo an toàn, an ninh mạng.
Sau khi lắng nghe ý kiến của từng người, từng đơn vị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đưa ra một số kết luận.
Tình trạng báo chí bị thương mại hóa với việc đăng tải thông tin hình ảnh thiếu văn hóa, thiếu nhân văn và phản giáo dục.
Tác động tiêu cực, suy giảm niềm tin công chúng đối với báo chí, thông tin phản bác xử lý khủng hoảng truyền thông chưa kịp thời.
Thứ hai là công tác tham mưu cơ chế.
Chính sách vẫn còn những trường hợp chậm, chất lượng chưa cao, thậm chí còn để ra sai sót vi phạm.
Ví dụ như quy hoạch báo chí, ví dụ như vụ AVG, rồi chậm hoàn thiện các quy định về quản lý sử dụng hệ thống viễn thông.
Dẫn đến việc một số đối tượng lợi dụng biến tướng để thực hiện các hoạt động phi pháp.
Việt Nam là một trong nước có nguy cơ nhiễm mã độc cao trên thế giới.
Là một trong những nước đứng đầu về tỷ lệ lây nhiễm phần mềm độc hại qua thiết bị đa phương tiện.
Tuy nhiên trong lãnh đạo quản lý khoa học công nghệ còn lúng túng, bị động trong việc khắc phục.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng chỉ đạo Bộ Thông tin và Truyền thông cùng các bộ ngành có liên quan.
Nhanh chóng triển khai các giải pháp để đảm bảo an toàn an ninh mạng, chú trọng đào tạo.
Chuyển đổi nhân lực, đáp ứng được nhu cầu đổi mới công nghệ và sản xuất cách mạng công nghiệp 4.
Tiến tới một nền kinh tế số, chính phủ điện tử, tiến tới chính phủ số, thương mại.
Điện tử trong cuộc cách mạng 4.0, xây dựng thành phố thông minh, giao thông thông minh, y tế thông minh, vân vân.
Những cái vấn đề như vậy đó, rồi chúng ta áp dụng nhanh hơn, tốt hơn trí tuệ nhân tạo.
Internet kết nối vạn vật, tự động hóa, robot, dữ liệu lớn, vân vân.
Làm thay đổi mô hình kinh doanh, phương thức hoạt động trên mọi lĩnh vực.
Việc đổi mới tư duy và quản trị nhà nước không chỉ thúc đẩy sự phát triển công nghệ.
Mà còn phải bảo vệ cuộc sống người dân an toàn.
Thủ tướng chúc Bộ Thông tin và Truyền thông luôn xứng đáng với 10 chữ vàng của ngành.
Đó là trung thành, dũng cảm, tận tụy, sáng tạo, nghĩa tình và khẳng định.
Sẽ luôn đồng hành với các đồng chí trên con đường nhiều khó khăn, thách thức này.
Tại Bắc Kạn ngày hôm nay, Ban chỉ đạo 138 về công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thành phố Bắc Kạn đã tổ chức sơ kết công tác phối hợp đảm bảo an ninh trật tự.
Giữa Công an thành phố và Bệnh viện Đa khoa tỉnh, công bố quyết định của Ủy ban nhân dân thành phố Bắc Kạn.
Về việc thành lập mô hình liên kết đảm bảo an ninh trật tự tại Bệnh viện Đa khoa Bắc Kạn.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và chỉ đạo hội nghị.
Thời gian qua, lực lượng công an thành phố Bắc Kạn đã làm tốt chức năng tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Chỉ đạo thực hiện công tác đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Chủ động phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm và tên nạn xã hội.
Do đó, những năm qua, tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn cơ bản được giữ vững.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự tại bệnh viện.
Tại hội nghị, Ủy ban nhân dân thành phố đã có quyết định thành lập ban chỉ đạo xây dựng mô hình.
Liên kết đảm bảo an ninh trật tự tại Bệnh viện Đa khoa Bắc Kạn.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn biểu dương.
Đánh giá cao Đảng bộ, nhân dân thành phố Bắc Kạn và ban lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn.
Đã chủ động phòng ngừa và đạt được những thành tích xuất sắc trong công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong đó có công tác xây dựng mô hình điển hình tiên tiến nhằm giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn. Ủy ban nhân dân của tỉnh ủy Bắc Kạn.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã trao kỷ niệm chương vì an ninh Tổ quốc của Bộ Công an cho ba cá nhân.
Đại diện Bộ Y tế đã trao kỷ niệm chương vì sức khỏe nhân dân của Bộ Y tế và nhiều bằng khen, giấy khen.
Cho các tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc và chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Chiều cùng ngày, đoàn công tác của Bộ Công an do đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm và làm việc tại Công an tỉnh Bắc Kạn.
Sau khi nghe Đại tá Dương Văn Tính, Giám đốc Công an tỉnh Bắc Kạn báo cáo khái quát tình hình kết quả công tác công an.
9 tháng đầu năm 2018, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an ghi nhận và biểu dương sự nỗ lực quyết tâm lớn.
Của tập thể lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Bắc Kạn đã nỗ lực vượt qua khó khăn, thực hiện tốt nhiệm vụ công tác được giao.
Đồng thời đề nghị Công an tỉnh cần tiếp tục triển khai các mặt công tác trong đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Tập trung các biện pháp trong giải quyết vấn đề xuất cảnh trái phép, đấu tranh với tội phạm hình sự, ma túy trên địa bàn.
Tuyên truyền vận động nhân dân trong công tác quản lý và bảo vệ rừng.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, Công an tỉnh Bắc Kạn cần tập trung xây dựng đơn vị, đoàn kết nhất trí, đảm bảo an ninh trật tự.
Góp phần quan trọng trong sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý liên quan đến vụ án giết người xảy ra.
Vào sáng sớm ngày hôm nay tại phường Minh Khai, thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang.
Chỉ sau hơn 8 giờ đồng hồ vụ án xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Giang đã xác minh.
Làm rõ được các đối tượng gây án.
Nạn nhân được cơ quan công an xác định là Bàn Văn Cường, chú tại huyện Vị Xuyên.
Bị một vết thương do vật sắc nhọn đâm phía ngực trái gây tử vong.
Quá trình điều tra, nguyên nhân ban đầu được xác định là do ba nhóm thanh niên trong khi uống rượu đã xảy ra xích mích dẫn đến ẩu đả. Sau khi gây án, các đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường. Bằng các biện pháp.
Quan điều tra đã triệu tập các đối tượng có liên quan gồm Đào Khả Nghĩa, chú tại huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Và Hoàng Quốc Kiều, chú tại huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Đây là hai đối tượng liên quan trực tiếp đến cái chết của Bàn Văn Cường.
Trong khi đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng cho biết đã bắt được đối tượng Triệu Văn Hải.
Hung thủ trong vụ án giết người xảy ra tại phường Sông Hiến, thành phố Cao Bằng.
Khi đối tượng đang có mặt trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Vào ngày 30 tháng 8, Hải và vợ là chị Đặng Thị Hiếu cãi nhau dẫn đến xô xát.
Hải đã dùng tay bóp cổ vợ đến chết. Sau đó Hải ngồi uống rượu và viết thư để lại với nội dung lý do giết vợ.
Đến khoảng 24 giờ cùng ngày, Hải đã cho xác vợ vào bao tải đưa lên xe máy chở ra cầu sông Mãng ném xuống sông.
Sau đó Hải bỏ trốn khỏi địa phương. Hiện công an tỉnh Cao Bằng vẫn đang huy động lực lượng để tìm kiếm thi thể nạn nhân.
Với hành vi đột nhập vào các cơ quan công sở để trộm cắp tài sản.
Hai đối tượng vừa bị công an huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh bắt giữ để tiến hành điều tra.
Đó là Vũ Đình Lý và Nguyễn Tiến Ninh cùng chú tại thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Đáng chú ý, Lý là đối tượng đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Ban ngày, Lý lái xe taxi, ban đêm lợi dụng sơ hở của các cơ quan công sở không có người trông coi.
Lý cùng Ninh đột nhập trộm cắp các thiết bị điện tử.
Với thủ đoạn này, hai đối tượng đã gây ra 7 vụ trộm cắp trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang và thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương. Thưa quý vị và các bạn.
Sau khoảng 35 giờ gây án, thủ phạm vụ cướp ngân hàng tại Khánh Hòa đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Tính đến thời điểm này, thì Công an Khánh Hòa đã truy thu được số tiền là 4 tỷ 430 triệu đồng.
Thu giữ 5 khẩu súng các loại, hơn 50 viên đạn dạng đạn thể thao.
Quá trình điều tra thì các đối tượng cũng khai nhận đã lên kế hoạch từ trước đó 4 tháng.
Những chi tiết này đã cho thấy sự manh động tinh vi của các đối tượng.
Và một lần nữa rung lên hồi chuông cảnh báo chung về loại tội phạm này.
Trần Hoàng Nhật Hùng là chủ mưu trong vụ cướp ngân hàng tại thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa ngày 5 tháng 9.
Để chuẩn bị cho vụ cướp này, từ trước đó gần 4 tháng, Hùng đã tự chế tạo 11 khẩu súng.
Sau đó bắn thử.
Và giữ lại những khẩu súng có độ chính xác cao nhất.
Ngoài súng, Hùng còn chuẩn bị găng tay, đạn và lựa chọn rủ thêm đồng bọn cùng gây án.
Trước khi gây án, Hùng thám thính rất nhiều ngân hàng trên địa bàn về công tác an ninh.
Số lượng nhân viên, lượng giao dịch, nơi để tiền.
Trước khi quyết định gây án vào trưa ngày 5 tháng 9 vừa qua.
Do cái ý định từ trước nên tôi có cơ hội tôi vào đó rồi tôi quan sát nhìn xung quanh.
Địa hình địa thế ở đó, rồi để ý khu vực để tiền.
Theo tôi thấy thì cái địa điểm tại cái ngân hàng đó là rất là vắng vẻ, đường xá thì rộng rãi.
Để dễ tẩu thoát.
Rồi lý do là ngân hàng đó đỡ tiền rất là lỏng lẻo, bảo vệ thì ít.
Với một kế hoạch chi tiết.
Được nghiên cứu kỹ, chỉ trong vòng hơn 6 phút, Hùng và đồng bọn đã cướp được khoảng 4,5 tỷ đồng.
Trước sự bàng hoàng sợ hãi của nhân viên và người dân có mặt thời điểm đó.
Quá trình tẩu thoát, đối tượng đã chạy đến một khu đồi vắng cách hiện trường khoảng 20 km.
Đốt xe và quần áo, rồi lấy một chiếc xe khác đã chuẩn bị sẵn trước đó làm phương tiện đi về.
Và ung dung cho rằng mình không thể bị phát hiện.
Vụ án phải nói là đặc biệt nghiêm trọng.
Nếu chúng ta trước hết là khẳng định.
Nếu chúng ta điều tra làm rõ chậm.
Thì cái lượng tài sản thất thoát sẽ rất lớn.
Đó là điều thứ nhất.
Điều thứ hai, nếu chúng ta không điều tra ra làm rõ.
Thì nó sẽ để lại cái tiền lệ.
Các vụ án cướp ngân hàng khác có thể xảy ra trên địa bàn.
Chính vì vậy mà Giám đốc Công an tỉnh đã chỉ đạo quyết liệt.
Trong công tác đấu tranh với cái vụ án này.
Và trong thời gian ngắn như chúng ta biết thì đã điều tra khám phá.
Trước chiến công của các đơn vị tham gia phá án thành công vụ án.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã gửi thư khen Công an tỉnh Khánh Hòa, Cục Cảnh sát Hình sự, Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Lê Quý Vương nhiệt liệt biểu dương thành tích của các đơn vị nêu trên.
Đồng chí yêu cầu Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với Công an tỉnh Khánh Hòa.
Điều tra củng cố chứng cứ, sớm đưa vụ án ra xử lý trước pháp luật để răn đe, phòng ngừa tội phạm.
Thông tin từ Lạng Sơn, gần 600 kg pháo các loại vừa được Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn tổ chức tiêu hủy.
Đây là số pháo do Công an tỉnh Lạng Sơn bắt giữ vào ngày 5 tháng 9 do Nguyễn Văn Dương.
Trú tại Yên Thế, Bắc Giang cùng hai đối tượng khác vận chuyển từ cửa khẩu Tân Thanh đi tiêu thụ.
Toàn bộ số pháo này đều có nguồn gốc xuất xứ từ Trung Quốc.
Tiến hành kiểm tra đột xuất một cơ sở kinh doanh mỹ phẩm và thực phẩm chức năng.
Tại phường Dương Nội, quận Hà Đông, Hà Nội vào sáng ngày hôm nay.
Cảnh sát môi trường công an tp Hà Nội phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 1.
Chi cục Quản lý thị trường Hà Nội đã phát hiện và thu giữ gần 2.000 chiếc bánh trung thu.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ do nước ngoài sản xuất.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ số hàng này là Nguyễn Tải Dương không xuất trình được giấy tờ liên quan.
Và cho biết hàng được nhập về.
Từ biên giới. Phần lớn số lượng bánh trung thu này đều có dán nhãn mác có ngôn ngữ Trung Quốc.
Và không ghi hạn sử dụng.
Đáng chú ý, mỗi chiếc bánh trung thu này được bán buôn với giá chỉ từ 2.000 đến 5.000 đồng.
Với đầy đủ chủng loại.
Theo cơ quan chức năng, nếu không được phát hiện kịp thời, số lượng bánh này sẽ được tuôn.
Ra thị trường và bán trực tiếp tại cổng trường học hoặc các cửa hàng bán lẻ ở Hà Nội.
Hiện tại các lực lượng chức năng đã tiến hành niêm phong, đồng thời sẽ đem số tang vật này.
Đi tiêu hủy và xử phạt theo đúng quy định của pháp luật.
Trong phần tiếp theo của bản tin, cùng các chuyên gia phân tích và đánh giá về cách đánh vần tiếng Việt.
Theo công nghệ giáo dục để có cái nhìn khách quan hơn.
Hiện tại vẫn còn hơn 1.000 tay súng của IS mắc kẹt trên vùng núi lửa Syria.
Thưa quý vị và các bạn, những ngày này trên mạng xã hội dư luận đang chia sẻ cho nhau.
Về cách đánh vần tiếng Việt theo công nghệ giáo dục với không ít những ý kiến trái chiều.
Trong tiêu điểm thời sự ngày hôm nay, chúng tôi sẽ gửi tới quý vị và các bạn.
Cái nhìn tổng quan về chương trình sách giáo khoa tiếng Việt lớp 1 công nghệ giáo dục.
Và những ý kiến đánh giá của chuyên gia để chúng ta có một cái nhìn khách quan hơn xung quanh vấn đề này.
Chương trình sách giáo khoa tiếng Việt lớp 1 công nghệ giáo dục đã được đưa vào giảng dạy.
Từ rất lâu tại nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Thế nhưng nay bỗng trở thành một hiện tượng thu hút sự quan tâm của dư luận.
Đặc biệt thời gian gần đây, cộng đồng mạng liên tiếp chia sẻ cho nhau.
Đoạn clip ngắn về phương pháp đánh vần tiếng Việt lớp 1 công nghệ giáo dục của giáo sư Hồ Ngọc Đại.
Theo đó, đoạn clip ngắn được đăng lên có nội dung giáo viên chỉ vào các ô vuông tròn khác nhau.
Và học sinh đọc theo mà không đánh vần từng chữ.
Ngay lập tức, một trào lưu về ô vuông tròn được cộng đồng mạng chia sẻ.
Đơn xin nghỉ học bằng ô vuông tròn.
Bài tập làm văn cũng được viết bằng ô vuông tròn.
Cả một bài hát cũng được chế bằng ô vuông tròn.
Trào lưu này khiến không ít phụ huynh phải hoang mang.
Nhiều người cho rằng phương pháp này phản khoa học, là học vẹt.
Vậy thực tế phương pháp học này như thế nào?
Chúng tôi đã tìm đến một gia đình có con học qua chương trình sách giáo khoa tiếng Việt lớp 1 công nghệ giáo dục.
Để tìm hiểu thực tế.
Có thể thấy, để viết một đoạn văn dài với Thảo Vy bây giờ là một điều khá dễ dàng.
Và phụ huynh học sinh cho biết hoàn toàn yên tâm khi con được học qua chương trình này.
Một thời gian ngắn thôi thì tôi thấy rằng là con tôi đọc và viết tiếng Việt tương đối là thành thạo.
Cháu có thể đọc những.
và cháu còn đề nghị tôi là mua những quyển chuyện của nhà văn nguyễn nhật ánh về để cho cháu đọc

thời điểm của cháu là như thế này
Những cái quyển truyện của nhà văn Nguyễn Nhật Ánh về để cho cháu đọc và tôi thấy cháu đọc cũng rất là tốt.
Thời điểm này, đang có nhiều học sinh được tiếp cận và học phương pháp mới này.
Theo nhiều giáo viên đã trực tiếp giảng dạy chương trình sách giáo khoa tiếng Việt lớp 1 này.
Thì học sinh sẽ nắm bắt nhanh hơn, việc đọc thông viết đúng chính tả cũng dễ dàng hơn.
Học theo tiếng Việt 1 công nghệ giáo dục là thuận theo lẽ tự nhiên và dễ đánh vần với trẻ con.
Và đồng thời nó cũng đúng với khoa học về ngữ âm tiếng Việt.
Trao đổi với giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Hiệp, Viện trưởng Viện Ngôn ngữ học.
Là một đơn vị nghiên cứu khoa học về ngôn ngữ cho biết.
Thực chất, cách đánh vần của giáo sư Hồ Ngọc Đại là hoàn toàn có cơ sở khoa học.
sau không sách diễn tả còn việc mà xã hội mà họ quá dĩ ứng là nhiều khi có lý do khác
Dạy đến phần nào đảm bảo từ đó về sau không sai chính tả. Còn việc mà xã hội mà họ mà quá dị ứng là nhiều khi có lý do khác. Lý do ví dụ thế này này, xã hội quá mệt mỏi với những cái cải cách giáo dục trong quá khứ.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, đối với nhiều người thì cách đánh vần này là mới lạ.
Nhưng thực tế thì đây là cách đánh vần đã được đưa vào giảng dạy tại các trường thực nghiệm cách đây 40 năm.
Ngôi trường mà chắc hẳn quý vị còn nhớ cách đây 7 năm, phụ huynh đã phải xếp hàng chờ cả đêm.
Thậm chí là đạp đổ cổng trường để nộp hồ sơ cho con vào trường.
Nhìn lại quá trình phát triển của sách giáo khoa tiếng Việt lớp 1 công nghệ giáo dục.
Bộ sách giáo khoa tiếng Việt lớp 1 được giáo sư Hồ Ngọc Đại phát triển vào năm 1978, thí điểm tại trường thực nghiệm. Năm
1986, Bộ Giáo dục khuyến khích cả nước dùng sách này.
Năm 2000, công nghệ giáo dục được thực hiện riêng tại trường thực nghiệm. Năm.
2006, thí điểm công nghệ giáo dục tại Lào Cai.
Do phát hiện tình trạng ngồi nhầm lớp tại đây và giáo sư Hồ Ngọc Đại đã đề xuất đưa áp dụng thí điểm chương trình này. Năm.
2008, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho thí điểm tại 5 tỉnh. Năm.
2011-2012, 35 tỉnh triển khai thí điểm công nghệ giáo dục. Năm.
2013, bỏ thuật ngữ thí điểm tài liệu tiếng Việt lớp 1 công nghệ giáo dục để các tỉnh thành phố có quyền lựa chọn. Năm.
2016, có 48 tỉnh thành tham gia giảng dạy chương trình này.
Năm 2018, thẩm định lại tài liệu tiếng Việt lớp 1 công nghệ giáo dục, cho phép áp dụng cho đến khi áp dụng chương trình phổ thông mới.
Hiện cách đánh vần theo bộ sách này đến nay đã được 49 địa phương với hơn 800 học sinh theo học.
Tuy nhiên, cũng theo nhiều chuyên gia, để triển khai đại trà chương trình sách giáo khoa tiếng Việt lớp 1 công nghệ giáo dục vẫn còn nhiều điều đáng bàn.
Nó là 6.000 đương lượng đơn vị về tín hiệu rồi.
Thế bây giờ nếu anh đem giảm đi còn lại khoảng 2-3 nghìn.
Thì thôi chết rồi. Thì anh đồng âm nhiều lắm.
Và đồng âm thì như Trung Quốc đấy.
Tại vì chỉ có 2.000 tiếng thôi.
Cho nên Trung Quốc có tới khoảng từ hai cái tiếng viết ra mà có đến 61 nghĩa khác nhau.
Thế thì sẽ kinh khủng lắm.
Và vì vậy cho nên nó khác nhau đấy.
Đừng có đem vì một cái lợi ích nào đấy.
Nhỏ nhoi mà đem bỏ đi tất cả các lợi thế của tiếng Việt mà các cụ đã nghĩ ra được.
Cũng theo nhiều chuyên gia, dù học sinh đang được dạy theo phương pháp cũ hay mới.
Thì cái đích để hướng đến là làm sao học sinh có thể đạt yêu cầu về kỹ năng đọc, viết, nói và nghe.
Chính vì thế, sắp tới khi chương trình giáo dục phổ thông mới được ban hành với chủ trương một chương trình nhiều bộ sách giáo khoa.
Thì việc lựa chọn sách giáo khoa nào giúp học sinh đạt được các yêu cầu của chương trình bằng phương pháp hiệu quả nhất.
sẽ được nhà trường, giáo viên và cha mẹ ưu tiên lựa chọn.
Vâng, trước những bất đồng của dư luận về sách tiếng Việt lớp 1 công nghệ giáo dục của giáo sư Hồ Ngọc Đại.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có những thông tin chính thức.
Cụ thể, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức Hội đồng thẩm định quốc gia tài liệu tiếng Việt 1 công nghệ giáo dục.
Và đánh giá về cơ bản đảm bảo các yêu cầu về mục tiêu, chuẩn kiến thức, kỹ năng của môn tiếng Việt lớp 1.
Trong chương trình giáo dục phổ thông cấp tiểu học.
Các sở giáo dục và đào tạo địa phương sẽ triển khai tài liệu tiếng Việt 1 công nghệ giáo dục.
Trên nguyên tắc tự nguyện và phù hợp với điều kiện trong năm học 2017 2018 và 2018.
Đặc biệt sẽ chỉ triển khai trên các địa phương đã sử dụng chương trình công nghệ giáo dục, không mở rộng.
Để tạo sự ổn định cho đến khi thực hiện chương trình giáo dục phổ thông mới.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, điểm thi trực tuyến hưởng ứng lễ khai mạc hội thi Olympic tiếng Anh.
Học sinh sinh viên toàn quốc lần thứ hai năm 2018 đã được tổ chức tại Hà Nội.
Các thí sinh là học sinh sinh viên trên phạm vi cả nước ngoại trừ chuyên ngành tiếng Anh.
Tham gia thi ba vòng, vòng loại dưới hình thức thi trực tuyến.
Vòng chung kết cấp tỉnh, thành phố và vòng chung kết toàn quốc.
Hơn 500 học viên Học viện Cảnh sát Nhân dân đã tham gia thi trực tuyến trong ngày thi đầu tiên.
Hội thi đã được tổ chức nhằm tạo sân chơi lành mạnh, lan tỏa tinh thần hứng khởi trong phong trào học tập.
Rèn luyện và sử dụng tiếng Anh cho học sinh sinh viên khối các trường không chuyên tiếng Anh.
Nhằm khắc phục tình trạng khan hiếm máu phục vụ cấp cứu điều trị cho cán bộ chiến sĩ.
Trong lực lượng công an nhân dân và nhân dân, sáng ngày hôm nay Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Phối hợp với Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an đã tổ chức ngày hội hiến máu tình nguyện.
Với chủ đề Giọt máu nghĩa tình vì đồng đội thân yêu.
Mặc dù phong trào hiến máu tình nguyện của lực lượng công an nhân dân trong thời gian qua.
Đã được tổ chức duy trì thường xuyên nhưng lượng máu chưa đáp ứng được nhu cầu của người bệnh.
Việc huy động các bạn đoàn viên thanh niên Đại học Phòng cháy chữa cháy tham gia hiến máu tình nguyện.
Sẽ bổ sung lượng máu dự trữ đáng kể cho công tác khám chữa bệnh, đồng thời là tiền đề quan trọng.
Tạo sự chuyển biến mạnh mẽ trong suy nghĩ của đông đảo thanh niên đối với các vấn đề cộng đồng xã hội.
Đơn vị máu mà ban tổ chức thu được trong chương trình sẽ góp phần quan trọng.
Cứu giúp những cán bộ chiến sĩ công an đang ngày đêm phải đối mặt với hiểm nguy.
Trên trận tuyến đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Thưa quý vị và các bạn, với sự tham gia của nhiều giáo sư tiến sĩ.
Các chuyên gia đầu ngành trong lĩnh vực quy hoạch xây dựng, phát triển đô thị.
Sáng ngày hôm nay, 8 tháng 9 tại Đà Nẵng đã diễn ra chương trình hội thảo khoa học.
Định hướng quy hoạch và phát triển trung tâm các khu vực đô thị thành phố Đà Nẵng.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung vào tham luận, đánh giá thực trạng.
Nhận diện tiềm năng và thách thức đối với thành phố Đà Nẵng trong việc quy hoạch và định hướng phát triển.
Bên cạnh những mặt tích cực mà Đà Nẵng đã đạt được trong quá trình xây dựng suốt 20 năm qua.
Cũng đã bộc lộ một số tồn tại, bất cập trong hoạt động kiểm soát phát triển đô thị.
Dẫn đến sự hạn chế về mặt quỹ đất dành cho các công trình công cộng phục vụ người dân.
Chúng tôi đề xuất phát triển phía Tây của thành phố theo mô hình đô thị sinh thái.
Có kiểm soát ở khu vực nông thôn gắn với phát triển nông nghiệp đô thị.
Ứng dụng công nghệ cao theo quan điểm bảo vệ môi trường và phát triển bền vững.
Tái cấu trúc khu vực trung tâm theo hướng mô hình đô thị nén.
Kết hợp với hệ thống không gian xanh, không gian công cộng, xây dựng hình ảnh thành phố thông thoáng.
Với một giao thông phương tiện công cộng hiện đại, chú trọng phát triển hệ thống không gian ngầm.
Theo số liệu nghiên cứu, đến thời điểm hiện tại, quỹ đất sử dụng cho việc xây dựng đô thị của Đà Nẵng.
Chỉ còn 600 hecta.
Trong khi đó, tốc độ gia tăng dân số của thành phố tầm nhìn đến năm 2030 là 2,5 triệu người.
Vậy quỹ đất ở đâu để có thể dung nạp dân số tăng lên gấp 2,5 lần như vậy?
Đây là một vấn đề lớn được hội thảo chú trọng phân tích để đưa ra các định hướng quy hoạch trung tâm đô thị.
Và các vùng phụ cận của thành phố một cách hợp lý và thật sự mang lại hiệu quả.

Với phát triển đô thị. Hội thảo cũng là tiền đề để Đà Nẵng tiến đến bổ sung, thống nhất phương án quy hoạch đô thị đến năm 2035, tầm nhìn đến năm 2000.